Thông tin về vụ tai nạn giao thông trên quốc lộ 6 thuộc địa bàn huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Giữa xe ô tô tải và xe khách dường nằm làm 3 người tử vong và 38 người bị thương.
Ngày 17 tháng 6, thực hiện chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Trương Hòa Bình, đoàn công tác gồm các đồng chí Khuất Việt Hùng.
Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và đồng chí Nguyễn Văn Công.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã đến trực tiếp chỉ đạo giải quyết hậu quả của vụ tai nạn.
Đến thăm hỏi các nạn nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Mai Châu và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Lãnh đạo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đề nghị bệnh viện ưu tiên nhân lực.
Vật lực cứu chữa cho các nạn nhân sớm phục hồi.
Tỉnh Hòa Bình chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
Để có biện pháp xử lý, kịp thời khắc phục hậu quả vụ tai nạn và chủ động thăm hỏi, hỗ trợ các nạn nhân.
Gia đình nạn nhân có người bị thiệt mạng, bị thương.
Đến 16 h ngày 17 tháng 6, ngoài 3 nạn nhân tử vong thì các nạn nhân bị thương nhẹ đã xin ra viện.
Chỉ còn 9 nạn nhân đang điều trị tại các bệnh viện.
Công an tỉnh Hòa Bình đã vào cuộc điều tra, lấy lời khai nhân chứng, xác định nguyên nhân vụ tai nạn.
Đồng thời điều tra danh tính các nạn nhân.